Sau bão số 12 đến nay, tại các vùng nông thôn của tỉnh Phú Yên vẫn còn hàng trăm hộ phải dùng điện tạm bợ.
Để bảo đảm an toàn, Công ty Điện lực tỉnh Phú Yên đã chủ động sửa chữa lắp đặt miễn phí.
Nhiều thiết bị mới cho các hộ dân, ghi nhận của phóng viên thời sự.
Thôn Mỹ Hòa, xã Hòa Hiệp Bắc, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên có hơn 1.000 hộ gia đình sử dụng điện.
Đến thời điểm này, hầu hết các tuyến đường điện đã được sửa chữa, bảo đảm cung cấp điện đến từng gia đình tại Công Tơ.
Tuy nhiên vẫn còn 22 hộ gia đình già cả neo đơn, hộ nghèo do thiếu kinh phí sửa chữa nên hệ thống điện trong nhà phải dùng tạm thời.
Trước khó khăn này, điện lực huyện Đông Hòa thuộc công ty điện lực Phú Yên đã điều động hàng chục kỹ sư, công nhân kỹ thuật.
Đến tận nhà dân để kiểm tra hệ thống và đã thay mới một số thiết bị cần thiết đáp ứng nhu cầu sinh hoạt.
Ngoài ra, ngành điện Phú Yên còn phối hợp với đoàn thanh niên, hội nông dân sửa chữa thay mới hệ thống điện trên các tuyến đường.
Tại các huyện Phú Hòa, Sơn Hòa và Sông Hình.
Hoạt động này đã nhận được sự ủng hộ từ chính quyền địa phương và nhân dân.
Hưởng ứng chương trình thắp sáng đường quê thì điện lực đã hỗ trợ cho địa phương cũng như một số tuyến đường.
Như thắp sáng cùng với cái hội nông dân của xã, thắp sáng đường quê, góp phần bảo vệ cái an ninh trật tự trên địa bàn của xã.
Cũng như là làm cho đẹp cảnh quan của môi trường của xã.
Công ty Lộc Phú Yên cũng triển khai một số hoạt động để giúp đỡ cho bà con hộ nghèo, hộ chính sách.
Như là sẽ triển khai sửa chữa cái đường dây sau công tơ, thay bảng điện, lắp bóng đèn compact cho 200 hộ nghèo chính sách.
Và lắp mới công tơ thì cũng chủ yếu là cho miễn phí cho các hộ nghèo.
Không chỉ là vật chất hay ngày công lao động, hoạt động trên còn là trách nhiệm của ngành điện tỉnh Phú Yên.
Cùng chung tay với chính quyền địa phương.
công ty điện lực phú yên cũng triển khai một số hoạt động để giúp đỡ cho bà con hộ nghèo hộ chính sách